Tròn 50 năm trước, vào dịp Tết Mậu Thân 1968, cuộc tổng tiến công và nổi dậy của quân dân ta đồng loạt tấn công vào các trung tâm xảo huyệt của Mỹ ngụy trên toàn miền Nam.
Cùng với cả nước, bộ đội chủ lực và quân dân Quảng Trị đã tham gia cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1975.
Giáng đòn quyết định vào ý chí xâm lược của Mỹ, tạo bước ngoặt quyết định cho cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của dân tộc ta đi tới thắng lợi.
Cuối năm 1967, Trung ương Đảng ra nghị quyết 15 quyết định mở cuộc tổng tiến công và nổi dậy đồng loạt ở các tỉnh thành miền Nam, tạo bước ngoặt cho cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ.
Thực hiện chủ trương chiến lược trên, Bộ Chính trị quyết định mở chiến dịch tiến công đường 9 Khe Sanh xuân hè 1968 nhằm thu hút lực lượng chủ lực của địch.
chủ yếu là quân Mỹ, ra đường 9 để giam chân chúng lại, trực tiếp phối hợp và tạo thuận lợi cho cuộc tổng tiến công và nổi dậy của quân và dân ta.
tại các đô thị lớn. Là chúng tôi là những người nhân chứng lịch sử năm 68, lúc vào đây là tuổi 18 đôi mươi.
Như vậy là sư đoàn tôi là ở sư đoàn 324. Khi toàn sư đoàn được lệnh của bộ của quân khu 4 vượt sông Bến Hải sang chiến trường Quảng Trị, thì lúc chiến trường Quảng Trị là một chiến trường rất ác liệt, trên giao cho sư đoàn 324 và sư đoàn 320, sư đoàn 304, sư đoàn 325 làm thế nào đánh mạnh, lôi kéo, thu hút, giam chân cho được hết sư đoàn bộ binh 1 của quân đội Việt Nam Cộng Hòa.
Và hai sư đoàn Mỹ là sư đoàn thủy quân lục chiến 3 và 1 ở Quảng Trị để tạo điều kiện thuận lợi cho các chiến trường phía bạn giảm bớt cái áp lực để mà thực hiện cái cuộc tấn công và nổi dậy mùa xuân năm.

Bộ Chỉ huy Viện trợ quân sự Hoa Kỳ tại Việt Nam, Chi Bưu, Thành Cổ, La Vang, điểm K49, nhân dân Triệu Phong, Hải Lăng, Bến Đá rầm rộ nổi dậy cùng bộ đội địa phương bao vây địch ở trong các quận lỵ Cầu Nhùng, Bến Đá, làm chủ đoạn quốc lộ 1 từ Diên Xanh đến Mỹ Chánh.
Chiến trường thu hút giam chân giữ địch, nhưng đồng thời là chiến trường chủ yếu phải tiêu diệt được 2 vạn địch, cho nên thu hút rất lớn.
Cho nên địch đã tập trung không quân, bộ binh, hải quân, tất cả các loại kể cả binh chủng để mà cố gắng là giữ.
Và cái chiến trường này là một cái chiến đầu mối tiếp xúc trực tiếp tiếp xúc với miền Bắc.
Do đó cho nên là địch nó cũng cố gắng là nó tạm thời nó ngăn chặn, nó không cho cái miền Bắc để tiến vào cái miền Nam.
Cho nên nó nói rằng là chiến trường Quảng Trị không phải là quân giải phóng, mà đây là anh cả của nó, và mở ngoặc, tức anh cả của nó là quân đội nhân dân Việt Nam.
Cho nên Tổng thống Mỹ cũng có nói rằng là đây là không phải quân giải phóng mà anh cả của nó, cho nên là các ông phải giữ.
Đặc biệt là nói với Phó tướng Abraham đấy, người Mỹ chỉ huy cái sư 1, sư Thủy quân lục chiến 3 và sư Thủy quân lục chiến 1 là làm thế nào là phải giữ được Khe Sanh.
Đừng để mất, đừng để trở thành cái Điện Biên Phủ thứ hai.
Thắng lợi tại mặt trận Quảng Trị không chỉ phá vỡ mảng tuyến phòng thủ phía tây đường 9 của địch.
Mở thông cửa ngõ quan trọng trên tuyến vận tải quân sự chiến lược Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.
Mà mục tiêu đặc biệt quan trọng chính là đã thực hiện được việc kéo một bộ phận quan trọng quân Mỹ ra đường 9 và giam chân chúng ở đó.
Trực tiếp góp phần vào yếu tố bất ngờ và tạo điều kiện thuận lợi cho quân và dân ta ở các chiến trường trên toàn miền Nam.
trước hết là Thừa Thiên Huế và Sài Gòn, thực hiện thắng lợi cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân.